hai bé được công an bàn giao lại cho gia đình vào chiều cùng ngày
chỉ trưa đầy bốn mươi hai giờ sau khi tiếp nhận thông tin về việc hai cháu bé bị mất tích

bàn đầu công an xác định vụ việc do một mình đối tượng phạm huỳnh nhật vi trực tiếp dẫn dụ bắt cóc hai cháu bé

Cho gia đình đảm bảo an toàn. Ban đầu công an xác định vụ việc do một mình đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi trực tiếp dẫn dụ bắt cóc hai cháu bé. Động cơ gây án của đối tượng Phạm Huỳnh Nhật Vi ra sao sẽ được công an tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật. Thời lượng của
Chương trình đến đây là kết thúc. Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.